Một vụ cháy lớn đã xảy ra tại nhà hàng du thuyền Hải Âu trên sông Lô thuộc tổ 6 phường Minh Xuân.
Thành phố Tuyên Quang vào khoảng 21 h 30 ngày 5 tháng 7, vụ cháy đã thiêu rụi hoàn toàn nhà hàng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy và các cơ quan chức năng tỉnh Tuyên Quang.
Nhanh chóng có mặt tại hiện trường triển khai các biện pháp chữa cháy. Đến khoảng 22 giờ 30 phút.
Đám cháy đã được khống chế, toàn bộ thiết bị, cơ sở vật chất của nhà hàng đã bị thiêu rụi hoàn toàn.
Rất may, vụ cháy không gây thiệt hại về người. Trước đó cũng tại sông Lô, đoạn qua tổ 7, phường Nông Tiến.
Thành phố Tuyên Quang, cách nhà hàng Hải Âu khoảng 500 mét cũng đã xảy ra vụ cháy quán cá thuyền trài.
Lưu Hoa. Hiện nguyên nhân các vụ cháy trên đang được cơ quan chức năng tỉnh Tuyên Quang tiếp tục điều tra làm rõ.